Cùng với cả nước, tỉnh Cao Bằng đang vào cuộc mạnh mẽ sắp xếp tổ chức bộ máy của hệ thống chính trị tinh gọn.
Đổi mới hệ thống tổ chức và quản lý, nâng cao chất lượng và hiệu quả hoạt động của các đơn vị sự nghiệp công lập.
Đây cũng là cơ hội để Cao Bằng tạo bước đột phá, thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Xác định sắp xếp tinh gọn bộ máy hệ thống chính trị là nhiệm vụ quan trọng.
Huyện Nguyên Bình đã quán triệt tinh thần của Tỉnh ủy Cao Bằng trong việc thực hiện chủ trương trưởng ban tuyên giáo.
Đồng thời là giám đốc trung tâm bồi dưỡng chính trị cấp huyện, thực hiện nhất thể hóa chức danh trưởng ban dân vận.
Đồng thời là Chủ tịch Ủy ban Mặt trận Tổ quốc, bước đầu chủ trương này đã có những kết quả đáng ghi nhận.
So sánh giữa chưa sáp nhập và sáp nhập thì tôi thấy là trong cái vấn đề sáp nhập.
Nó thuận lợi ở chỗ là giao nhiệm vụ cho một chuyên viên đấy của ban.
Là sẽ chịu trách nhiệm.
Tham mưu cho lãnh đạo ban theo dõi, đôn đốc các giảng viên lên lớp này, rồi thăm lớp dự giờ này và chuẩn bị bài giảng.
Đấy, những cái nội dung này thì tôi thấy là nó rất là hiệu quả.
Nội dung vận động quần chúng thì cơ bản là tham mưu cho cấp ủy, khi mà tham mưu cho cấp ủy tổ chức triển khai.
Thì mình chỗ mặt trận đồng thời là cơ quan tham mưu vận động khối đoàn thể.
Tổ chức thực hiện những cái nội dung về vận động quần chúng nó được thuận lợi hơn.
Sau khi thực hiện có kết quả hai mô hình trên.
Huyện Nguyên Bình sẽ tiếp tục việc hợp nhất hai văn phòng là văn phòng huyện ủy và văn phòng Ủy ban nhân dân.
Huyện Hòa An cũng là một trong những địa phương đi đầu trong thực hiện đề án sắp xếp tổ chức bộ máy tinh gọn, hiệu lực và hiệu quả của tỉnh Cao Bằng.
Hiện nay thì các cái vị trí thì cũng đã đi vào hoạt động ổn định.
Và các đồng chí mà được phân công những nhiệm vụ mà thực hiện hai chức danh này thì đều phấn khởi.
Các cơ quan đơn vị địa phương của tỉnh Cao Bằng với quyết tâm cao, phát huy tính tích cực.
Chủ động sáng tạo của từng cấp ngành địa phương đã xác định rõ vai trò, trách nhiệm tập thể cá nhân.
Nhất là người đứng đầu trong việc huy động sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị trong việc thực hiện các nghị quyết của Đảng.
Từ đó tạo ra bước đột phá mới trong xây dựng hệ thống chính trị tinh gọn, hiệu lực, hiệu quả, góp phần thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội của tỉnh.